Mai mối về tình cảm hay là hôn nhân. Một trong những điểm quan trọng nhất của các bạn.
Đó chính là con người.
Vì các bạn đang làm một cái dịch vụ kết nối khá là mới mẻ.
Tất nhiên ứng dụng công nghệ là tốt.
Tuy nhiên cái sự tinh tế, sự nhạy cảm của cái con người kết nối ở giữa.
Thì sẽ giúp cho hai bên có thể tiến gần với nhau hơn nữa.
Mức độ sử dụng mobile và cái nhu cầu của xã hội.
Thì cũng đã đến lúc chín để có thể là thành công với mô hình này.
Và chúng tôi nhận thấy là cái team sáng lập của Đồi Khác.
Rất là tâm huyết và rất có chiều sâu về chuyên môn.
Cho nên là tôi cũng rất là vui được tham gia để mentor cho startup này. Sự trung thành và nhất quán trong cái.